đối tượng hiện có chạy qua nhà mình và cầm theo một con dao quắm

Sau đó được mọi người can ngăn, thấy anh Tâm bỏ chạy, đối tượng Hiện tiếp tục đuổi theo. Quá trình đuổi đánh anh Tâm, đối tượng Hiện có chạy qua nhà mình và cầm theo một con dao quắm, sau đó quay lại quán bia để lấy xe máy và tiếp tục truy đuổi anh Tâm. Anh Tâm nhìn thấy Hiện nên lái xe máy bỏ chạy, Hiện tiếp tục lái xe máy đuổi theo. Quá trình truy đuổi khoảng 1 km, anh Tâm bị mất lái và ngã tử vong tại chỗ.
Đối tượng Hiện sau đó cũng bị ngã xe và được người dân đưa đi cấp cứu.
Dùng thủ đoạn gian dối lừa nạn nhân góp tiền mua bán lợn và bò với số lượng lớn bán cho khách.
Chiếm đoạt tổng số tiền là 33 tỷ 700 triệu đồng.
Nguyễn Thị Hồng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thừa Thiên Huế khởi tố bắt tạm giam.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Để tạo được lòng tin, Hồng cam kết sẽ trả lãi và chia lợi nhuận theo ngày cho nạn nhân.
Tin lời đối tượng, nạn nhân đã góp 6 tỷ đồng và cho vay 27 tỷ 700 triệu đồng.
Tổng số tiền đối tượng chiếm đoạt là 33 tỷ 700 triệu đồng.
Số tiền này đối tượng không dùng vào việc kinh doanh mua bán lợn bò mà dùng hết vào việc trung tiền cho khách thắng số đề.
Chi trả tiền lãi và lợi nhuận cho nạn nhân và mua hai căn nhà ở.
Giữa đối tượng Nguyễn Thị Hồng và nạn nhân nhiều lần giao nhận tiền nhưng không viết giấy ký nhận.
Chỉ xác nhận qua tin nhắn điện thoại.
Qua quá trình điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra làm rõ hành vi của đối tượng Nguyễn Thị Hồng.
Đủ yếu tố cấu thành tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Một nhóm đối tượng hoạt động tín dụng đen với thủ đoạn hết sức tinh vi vừa bị lực lượng công an tỉnh Quảng Nam phát hiện.
Tạm giữ nhiều tài liệu giấy tờ có liên quan đến hoạt động cho vay lãi nặng, thu lợi bất chính hàng tỷ đồng của nhóm đối tượng này.
Tiến hành khám xét khẩn cấp chỗ ở của ba đối tượng Lâm Quang Phát, Lý Văn Đức và Bùi Văn Tuấn.
Lực lượng công an tạm giữ một xe ô tô, 20 triệu đồng, hơn 100 bộ hồ sơ vay, nhiều thẻ ngân hàng.
Giấy tờ tùy thân của người vay và các giấy cho vay tiền cùng với nhiều đồ vật tài liệu có liên quan đến hoạt động cho vay lãi nặng.
Bước đầu xác định các đối tượng đến địa bàn tỉnh Quảng Nam hoạt động từ đầu năm 2020 đến nay.
Và tổ chức kinh doanh dịch vụ ăn uống để tạo vỏ bọc hoạt động tín dụng đen.
Các đối tượng sử dụng mạng xã hội tiếp cận với người vay và cho vay với lãi suất từ 240 đến 360% một năm.
Từ đầu năm ngoái đến nay, nhóm này đã cho hơn 100 người vay với tổng số tiền thể hiện trong sổ ghi chép là trên 10 tỷ đồng.
Và đã thu lợi bất chính trên 3 tỷ đồng.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh tối nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi.